Đậu mùa khỉ là bệnh truyền nhiễm cấp tính và có khả năng gây dịch.
Bệnh có nguồn gốc từ châu Phi, có khả năng lây truyền từ động vật sang người hoặc người sang người qua tổn thương da.
Giọt bắn đường hô hấp, dịch cơ thể, quan hệ tình dục.
Triệu chứng chính của bệnh là phát ban dạng phỏng nước, sốt, sưng hạch, có thể gây biến chứng nặng và tử vong.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể, thời gian ủ bệnh của virus đậu mùa khỉ có thể từ 6 đến 13 ngày hoặc lâu hơn, có thể lên tới 21 ngày.
Sau đó, các triệu chứng giống bệnh đậu mùa sẽ xuất hiện, bao gồm nhiều dấu hiệu như sốt, ớn lạnh, nhức đầu, đau lưng, đau cơ, kiệt sức và các tổn thương lan rộng trên da.
Các nốt ban mủ có xu hướng tập trung vào vùng mặt và các phần đầu chi hơn là vùng thân, số lượng ban có thể từ một vài ban cho đến hàng nghìn ban.
Ban mọc chủ yếu ở mặt.
95%, lòng bàn tay và lòng bàn chân 75%. Ngoài ra cũng hay gặp trong niêm mạc miệng 70%, niêm mạc sinh dục 30% và kết mạc, giác mạc 20%.
Trong trường hợp nặng, các tổn thương có thể liên kết với nhau thành mảng lớn và bong vảy.
Sau khoảng một tuần, các mụn nước khô đi và bong vảy, không để lại di chứng sẹo nếu không bị nhiễm trùng.
Bệnh đậu mùa khỉ có nhiều dấu hiệu và triệu chứng khác nhau.
Ở một số người, bệnh chỉ xuất hiện các triệu chứng nhẹ nhưng ở một số người khác.
Các triệu chứng nặng hơn và cần được chăm sóc tại cơ sở y tế.
Người bị đậu mùa khỉ thường có các triệu chứng như đau đầu, sốt cao, đau lưng, đau cơ, sưng và nổi hạch, phát ban nước trên da.
Cùng lắng nghe chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt, Phó trưởng khoa Bệnh viện Nhiệt đới và Can thiệp giảm hại.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để hiểu biết thêm về căn bệnh này.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh truyền nhiễm, chúng ta có thể coi đấy là một bệnh truyền nhiễm cấp tính và đó là một bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Có nghĩa rằng là virus này đầu tiên là từ động vật và sau đó virus lan sang người, và khi lan sang người rồi thì chúng ta trở thành một cái cơ thể có mang virus và chúng ta có thể lây bệnh này cho những người xung quanh.
Bệnh đậu mùa khỉ thì có các cái biểu hiện chủ yếu.

Các cái nốt phỏng này có kích thước tương đối khác nhau nhưng mà có thể từ 3 cho đến 5 mm và trên các cái nốt phỏng đó nó có thể diễn biến theo thời gian, làm cho các cái tổn thương ban đầu có thể là những cái rát sẩn, rát đỏ nhỏ nhưng sau đó tạo thành các cái nốt phỏng.
Nốt phỏng này về sau có thể vỡ ra và tạo thành những cái mảng thâm nhiễm cũng như tạo thành một cái nền tương đối là cứng ở trên da.
Và với đậu mùa khỉ, nếu mà chúng ta không chăm sóc tốt thì những cái tổn thương đó có thể để lại sẹo và cái nguy cơ bội nhiễm.
Thì những cái trường hợp tử vong mà được ghi nhận ở bệnh nhân đậu mùa khỉ thì người ta đã xác định được ra khá nhiều các cái triệu chứng khác nhau liên quan tới cả da và niêm mạc.
Các cái tổn thương ban trên da thì tôi cũng đã vừa đề cập, nhưng ngoài ra bệnh nhân có thể có các cái tổn thương khác.
Ví dụ như là tổn thương mắt, bệnh nhân có thể có các cái tình trạng bội nhiễm thêm vi khuẩn.
Làm cho tình trạng nhiễm trùng da và niêm mạc trở nên nặng hơn, bệnh nhân có thể có những tổn thương phổi.
Và phối hợp trên nền những cái bệnh nhân có các bệnh lý nền thì làm cho bệnh nhân có nguy cơ tử vong cao do bệnh truyền nhiễm này.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh nhiễm virus lây truyền từ người sang người thông qua tiếp xúc trực tiếp và gần gũi trong giai đoạn lây nhiễm.
Đối tượng có nguy cơ mắc bệnh đậu mùa khỉ là người sống cùng hoặc tiếp xúc gần với người bị mắc bệnh đậu mùa khỉ hoặc người tiếp xúc thường xuyên với động vật bị bệnh.
Khi mà chúng ta nói đến đậu mùa khỉ, sở dĩ nó được coi là một bệnh quan trọng mà trong cái giai đoạn trước đây Tổ chức Y tế Thế giới thậm chí đã phải đưa ra lời cảnh báo toàn cầu bởi vì hai lý do chính.
Thứ nhất, đây là một bệnh có khả năng lây nhiễm tương đối là dễ dàng, tức là có khả năng lây nhiễm cho cộng đồng.
Và làm nhiều người mắc bệnh trong cùng một lúc.
Điều thứ hai mà bệnh này cũng rất nguy hiểm, đó là khác với một số các loại virus khác thì virus đậu mùa khỉ cũng có khả năng gây ra những ca tử vong.
Thì chính vì cái tình trạng tử vong đó cùng với khả năng lây nhiễm cao làm cho chúng ta phải hết sức cảnh giác với cả bệnh đậu mùa khỉ.
Người có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ nên thông báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán và điều trị.
Trong trường hợp bệnh nhân được phép chữa trị đậu mùa khỉ tại nhà theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Cần tuân thủ nghiêm ngặt những điều cần lưu ý sau: chăm sóc và bảo vệ những vùng bị tổn thương để vết ban tự khô.
Không được chạm vào tổn thương ở miệng và mắt, nên cách ly tại phòng riêng, tránh tiếp xúc với người thân trong gia đình.
Sử dụng phòng tắm riêng và vệ sinh sau mỗi lần sử dụng, làm sạch các bề mặt thường xuyên chạm vào với xà phòng hoặc chất khử trùng gia dụng.
Tránh quét hoặc hút bụi vì có thể làm lây lan virus, khiến người khác bị nhiễm bệnh. Sử dụng vật dụng riêng như khăn tắm.
Ga giường, đồ điện tử, tự giặt giũ quần áo, khăn mặt, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, nước, nước rửa tay có cồn.
Đối với đậu mùa khỉ thì điều đầu tiên mà tôi muốn khẳng định là người ta thấy rằng là bệnh này có thể chữa khỏi được hoàn toàn.
Nghĩa là người bệnh hoàn toàn có thể yên tâm là chúng ta có thể hồi phục 100% nếu mà chúng ta kiểm soát được cái tình trạng bệnh đó.
Đối với đậu mùa khỉ hiện nay thì phần lớn các trường hợp nhẹ hoặc là những cái trường hợp không có các cái dấu hiệu nguy kịch đến tính mạng.
Thì chúng ta có thể kiểm soát bằng việc điều trị triệu chứng, bao gồm kiểm soát tình trạng sốt, kiểm soát tình trạng nhiễm trùng.
Bội nhiễm tại vị trí tổn thương da, các cái tổn thương ở niêm mạc cũng như là tình trạng viêm phổi nếu có.
Chúng ta có các biện pháp điều trị để hỗ trợ tình trạng hồi phục của bệnh nhân, bao gồm các biện pháp ví dụ như sử dụng các cái thuốc.
Các vitamin để giúp cho bệnh nhân tránh được các cái biến chứng về sau, đặc biệt liên quan tới biến chứng nhiễm khuẩn, các cái biến chứng liên quan tới mắt.
Đối với những trường hợp nhẹ thì tôi nghĩ là hoàn toàn có thể kiểm soát triệu chứng và bệnh nhân sẽ hồi phục hoàn toàn.
Hiện nay trên thế giới cũng đã có thuốc đặc hiệu cho bệnh đậu mùa khỉ, là cái thuốc mà người ta đã nghiên cứu sử dụng trước đây cho bệnh đậu mùa.
Đối với cả thuốc điều trị đặc hiệu này thì cần phải có sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa.
Để chúng ta điều trị, mặc dù các cái hiệu quả cũng như các cái thuốc mới vẫn đang tiếp tục được nghiên cứu.
Nhưng hiện nay thì số lượng bệnh nhân được điều trị bằng các cái thuốc điều trị đặc hiệu cũng còn tương đối ít.
Cho nên là chúng ta sẽ cần thời gian để đánh giá thêm hiệu quả của thuốc.
Sau đây là chia sẻ của chuyên gia về những lưu ý dành cho người có nguy cơ cao mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Đối với đậu mùa khỉ thì tôi nghĩ là những cái điều mà chúng ta biết về đậu mùa khỉ hiện nay.
Là bệnh có nguy cơ lây nhiễm rất cao ở trong một số các nhóm đối tượng.
Đặc biệt là qua cái hoạt động tình dục.
Cho nên đối với cả những cái trường hợp mà đối tượng nguy cơ cao như những người MSM.
Những người nhiễm HIV hoặc là những người suy giảm miễn dịch.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc mà chúng ta sử dụng bao cao su cũng sẽ là một biện pháp hữu hiệu.
Để giúp cho chúng ta hạn chế cái nguy cơ lây nhiễm.
Mặc dù chúng ta phải nhìn nhận thực tế là do bệnh này lây nhiễm qua đường.
Tiếp xúc, cho nên là cái việc mà chúng ta có sử dụng bao cao su.
Thì cũng chỉ hạn chế được một phần nguy cơ thôi.
Bởi vì chúng ta vẫn còn có các cái tiếp xúc cơ thể khác.
Tuy nhiên, nếu mà chúng ta sử dụng một cách đồng bộ các cái biện pháp.
Bao gồm từ việc là chúng ta khai báo y tế.
Chúng ta thông tin cho những cái người chúng ta có tiếp xúc về nguy cơ mắc bệnh.
Chúng ta sử dụng các biện pháp ví dụ như là cách ly nguồn mắc và vệ sinh bàn tay.
Cũng như là các biện pháp phòng.
Bệnh lây truyền qua đường hô hấp khác thì chúng ta có thể giảm đi phần nào.
Tình trạng nhiễm bệnh của chúng ta.
Cùng với đó thì tôi nghĩ là các cái biện pháp mà giúp chúng ta hạn chế việc tiếp xúc qua đường cơ thể.
Hoặc là các cái tiếp xúc qua đường tình dục.
Ví dụ như bao cao su thì cũng sẽ nên được khuyến cáo dành cho những đối tượng có nguy cơ cao.